Mới đây, giới nghiên cứu đã có phát hiện mới lý giải cho nguyên nhân khiến hiện tượng COVID-19 kéo dài ở những người từng mắc bệnh.
Theo đó, virus SARS-CoV-2 tồn tại và sinh sôi trong các hệ thống nội tạng cơ thể người.
Có thể là nguyên nhân bệnh nhân COVID-19 trải qua triệu chứng dai dẳng suốt nhiều tháng.
Hiện tượng người từng mắc COVID-19 trải qua những triệu chứng kéo dài suốt nhiều tháng đang ngày càng trở thành mối quan ngại của giới chức y tế.
Trong một nghiên cứu được đánh giá là toàn diện nhất tới nay về sự tồn tại của virus trong cơ thể người.
Các nhà khoa học Viện Y tế Quốc gia Mỹ cho biết đã phát hiện virus có khả năng tự nhân bản tại các bộ phận cơ thể người không phải hệ hô hấp.
Từ lâu, xu hướng virus SARS-CoV-2 lây nhiễm tế bào cơ thể người bên ngoài phổi và hệ hô hấp đã là chủ đề gây tranh cãi.
Với những nghiên cứu mang tới một số bằng chứng.
Theo hai hướng trái ngược nhau. Nghiên cứu mới do Viện Y tế Quốc gia Mỹ tiến hành tại Bethesda, tiểu bang Maryland.
Các nhà khoa học thu thập và phân tích sâu mẫu bệnh phẩm lấy từ tử thi 44 bệnh nhân tử vong sau khi từng mắc COVID-19 trong năm 2020 ở Mỹ.
Trước đây thì đã có một số nghiên cứu trên tử thi người mắc COVID-19, tuy nhiên nghiên cứu do Viện Y tế Quốc gia Mỹ tiến hành được thực hiện toàn diện hơn.
Các mẫu mô được lấy trong vòng 24 giờ sau khi người bệnh qua đời.
Các nhà khoa học phát hiện những mảnh RNA.
Của virus SARS-CoV-2 bên trong nhiều bộ phận cơ thể người, trong đó có những khu vực của não.
Một số mẫu mô chứa virus tồn tại 230 ngày sau khi người bệnh xuất hiện những triệu chứng đầu tiên của COVID-19.
Nhóm nghiên cứu của Viện Y tế Quốc gia Mỹ cũng sử dụng nhiều biện pháp bảo quản mô khác nhau để phát hiện và định lượng nồng độ virus.
Đồng thời nuôi dưỡng virus thu thập được từ mô phổi, tim, tuyến thượng thận và ruột non của bệnh nhân COVID-19 đã tử vong.
Kết quả cho thấy trong khi tải lượng virus SARS-CoV-2 lớn nhất ở đường hô hấp.
Và phổi, virus có thể phát tán ngay sau khi xâm nhập và lây lan ra toàn bộ cơ thể, bao gồm cả não, các tác giả nghiên cứu cho hay.
Các tác giả nghiên cứu cho biết hiện tượng triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Khiến cho nhiều khả năng gây ra bởi virus còn sót lại trong các bộ phận cơ thể mà hệ miễn dịch không thể phát hiện và tiêu diệt hoàn toàn.
Kết quả nghiên cứu mang lại một số thông tin có thể giúp lý giải nguyên nhân COVID-19 kéo dài có thể xảy ra ngay cả với những người chỉ trải qua triệu chứng nhẹ hoặc là không có triệu chứng.
Ngay từ những.
Ngày đầu đại dịch, virus corona đã cho thấy khả năng gây ra các triệu chứng và ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe người bệnh.
Đại học Y khoa Pennsylvania ước tính hơn một nửa số người mắc COVID-19 phải chịu đựng những triệu chứng trong ít nhất 6 tháng sau khi nhiễm virus.
Với sự xuất hiện của biến chủng siêu lây nhiễm Omicron, tác động từ COVID-19 kéo dài sẽ lớn hơn ước tính từ trước đến nay gấp nhiều lần.
Bởi vậy, hiểu biết về cơ chế mà virus SARS-CoV-2 bám trụ trong các bộ phận cơ thể.
Cũng như phản ứng của cơ thể với các ổ virus sót lại.
Có thể giúp cải thiện phương pháp điều trị cho bệnh nhân COVID-19 kéo dài, các tác giả nghiên cứu cho hay.